Nằm trong chuỗi các hoạt động của Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 2019.
Tối ngày 10 tháng 6 tại trung tâm huyện Nam Trà My.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức.
Lễ hội sâm núi Ngọc Linh lần thứ nhất với chủ đề Huyền thoại Ngọc Linh.
Lễ hội diễn ra từ ngày chín đến ngày 13 tháng 6 năm 2017.
Lễ hội nhằm quảng bá đến với bạn bè trong và ngoài nước một loại cây dược liệu quý.
Hiếm của Việt Nam, qua đó đưa sâm núi Ngọc Linh trở thành cây dược liệu có thương hiệu.
Giá trị kinh tế cao, xứng tầm những loại sâm trên thế giới như sâm Hàn Quốc.
Sâm Mỹ, sâm Nga, sâm Canada.
Đồng thời thông qua các hoạt động của lễ hội, giới thiệu hình ảnh tiềm năng thế mạnh.
Các nét đẹp đậm đà bản sắc văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc huyện Nam Trà My.
Đến với du khách trong và ngoài nước, qua đó kêu gọi mọi người bảo vệ môi trường.
Bảo vệ và phát triển rừng, phục hồi rừng, giữ gìn, bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống các dân tộc.